Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại phường Linh Trung, quận Thủ Đức vào ngày 26 tháng 5 khiến một nạn nhân tử vong.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa thông tin cho phóng viên truyền hình Công an Nhân dân được biết là ba đối tượng gây án đều là sinh viên.
Và sau hơn một tuần điều tra, ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng là Nguyễn Tiến Thành, sinh năm 1989, ngụ Hà Nam, Đào Ngọc Thỏa, sinh năm 1988, ngụ Gia Lai.
Và Trần Hữu Nghị, sinh năm 1995, ngụ Gia Lai.
Theo lời khai của các đối tượng, rạng sáng ngày 26 tháng 5, trong lúc đang đi ăn đêm, cả ba xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân.
Thỏa đứng dậy bỏ ra lấy xe máy đi về và bị nạn nhân chặn lại đánh.
Thấy bạn bị đánh, Thành chạy lại vật nạn nhân xuống đất và dùng vũ lực tấn công, sau đó bỏ đi.
Phát hiện người thanh niên bị đánh nằm bất động nên quần chúng báo công an.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong ngay sau đó.
Chứ bản thân ba cái đối tượng này cũng đều là sinh viên, nói rõ là sinh viên.
Thì cả ba đối tượng là chưa có tiền án tiền sự, chưa vi phạm gì hết, chỉ có cho bộc phát trong lúc ăn nhậu thôi.
Đây là một vụ án nghiêm trọng, nhưng những manh mối mà các trinh sát có được khá mơ hồ, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Qua xác minh, công an nhận định các đối tượng là sinh viên đang học tập tại một trường đại học trên địa bàn quận.
Tổ công tác đã chia ra.
Ba mũi tìm về nơi cư trú của các nghi phạm.
Sau nhiều ngày truy tìm, lực lượng công an đã bắt giữ được ba đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Lúc bây giờ thì em đang đỡ bạn em dậy.
Quay lại thì thấy có người thanh niên kia đang giật chìa khóa và tấn công bạn em.
Em muốn chấm dứt cái hành vi đó thì em ra em mới.
Người xuống đường và theo phản xạ em đấm anh mấy cái, sau đó em đi về.
Sau này mới biết là anh ấy mất mạng.
Em cảm thấy rất là hối hận.
Chỉ vì một phút nông nổi, cả ba sinh viên đã gây ra án mạng.
Nghị và Thỏa bị khởi tố về tội không tố giác tội phạm.
Thành bị khởi tố về tội giết người.
Đây cũng là bài học đắt giá cho hành vi nông nổi, không làm chủ được mình của các đối tượng phạm tội.